Tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020. Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại 64 điểm cầu trên cả nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị và Bí thư Trung ương Đảng.
Theo báo cáo của Ban Tổ chức Trung ương, trong năm 2019 và từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao với một số kết quả nổi bật.
Như tham mưu Bộ Chính trị, trình xin ý kiến các hội nghị Trung ương 10, 11, khóa 12.
Nhiều nội dung quan trọng, đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
Theo đó đã giảm được 4 đầu mối trực thuộc Trung ương, 7 tổng cục và tương đương.
Cục vụ và tương đương, hơn 2.600 phòng và tương đương, hàng trăm đầu mối trực thuộc tỉnh.
Gần 500 đầu mối trực thuộc huyện, giảm khoảng 15 lãnh đạo cấp trưởng, cấp phó.
Các cấp so với năm 2017, giảm 236.000 công chức, 41.000 hợp đồng 68 và hơn 125.000 người hoạt động.
Không chuyên trách, giúp tiết kiệm khoảng 10.000 tỷ đồng ngân sách nhà nước năm 2015.
Năm 2020 là năm cuối thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng đã xác định 8 nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó tập trung chuẩn bị tổ chức thật tốt Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nghị quyết trung ương về công tác xây dựng Đảng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Cần chủ động, tích cực tham mưu, chuẩn bị và tổ chức thật tốt Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng, trước hết là công tác nhân sự.
Công tác nhân sự phải bảo đảm nguyên tắc Đảng thống nhất lãnh đạo.
Bám sát điều lệ Đảng, pháp luật của nhà nước, bảo đảm công tâm, khách quan, minh bạch.
Kiên quyết sàng lọc, không để lọt vào cấp ủy khóa mới.
Những người bản lĩnh chính trị không vững vàng, phẩm chất, năng lực, uy tín giảm sút.
Thành bại là công tác cán bộ.
Gần đây trong mấy năm vừa rồi hay là cả một quá trình đổi mới thì các đồng chí thấy.
Cũng là cơ chế ấy, cũng là đồng đất ấy, cũng là con người ấy.
Nhưng mà cán bộ chủ trì, cán bộ đứng đầu có tâm huyết, ngay ngắn.
Có ý tưởng quyết tâm dám nghĩ dám làm thì tình hình khác.
Còn nơi nào mất đoàn kết, co mình lại, không dám hành động cái gì cả.
Hoặc là hành động vì bản thân mình, thì nơi đó mất đoàn kết và phong trào đi xuống.
cái điều này chứng minh rõ
Lắm báo cáo đồng chí.
Cho nên chúng tôi muốn nhấn mạnh cái công tác chuẩn bị nhân sự cho nhiệm kỳ tới.
Chúng ta phải hết sức chú ý.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng nhấn mạnh, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Cần tiếp tục bám sát 6 nhiệm vụ trọng tâm và 3 đột phá chiến lược của nhiệm kỳ Đại hội 12.
Đồng thời, tiếp tục củng cố, tăng cường xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác tổ chức xây dựng Đảng theo phương châm trung thành, trung thực, trong sáng, gương mẫu, tinh thông.